Trong xã hội hiện đại, song hành với việc thúc đẩy hợp tác phát triển kinh tế xã hội, thì việc giao lưu, bảo tồn những giá trị văn hóa truyền thống của mỗi dân tộc là điểm nhấn để đưa Việt Nam hòa nhập nhưng không hòa tan cùng với thế giới.
Tết Nguyên đán cổ truyền của người Việt là một trong những nét phong tục truyền thống để lại nhiều ấn tượng trong mắt bạn bè quốc tế.
Phố phường Hà Nội những ngày cận Tết đông vui, náo nhiệt lạ thường, bỏ lại vòng xoay cuộc sống có phần trầm mặc thường ngày.
Cận Tết, nơi đâu cũng tràn ngập sắc hoa, sắc hội.
Đây cũng là thời gian để mọi người tìm về với những giá trị truyền thống xưa cũ, nét đẹp đáng tự hào, trở thành biểu tượng đại diện của giải đất hình chữ S trong mắt bạn bè quốc tế Nam Châu.
Bên cạnh những sắc màu nổi bật của nhành đào, hoa mai, những tà áo dài truyền thống phấp phới bay trong gió xuân.
Một trong những nét tiêu biểu của Việt Nam gây ấn tượng mạnh trong lòng bạn bè quốc tế, ấy chính là phong vị ẩm thực quê hương đã được khẳng định qua năm tháng.
Hương vị béo ngậy thức giấc mọi giác quan của phở, vị giòn tan của nem rán cổ truyền như lời mời gọi khó cưỡng với hầu hết những du khách tìm đến nơi đây.
Cũng là hai trong những vị thực khách từ phương xa tìm đến và được trải nghiệm món nem rán Hà Nội với Tom Bueller và Anfield Chandler, hai du khách đến từ Anh Quốc.
Lớp vỏ giòn rụm cùng những nguyên liệu đa dạng mang lại hương vị vừa đậm đà vừa thanh mát đầy quyến rũ đã giúp món ăn ấy trở nên danh bất hư truyền.
Giúp những trải nghiệm của họ tại Việt.
Nam càng trở thành đậm đà khó phai, đặc biệt là trong quãng thời gian cận Tết Nguyên đán đầy ý nghĩa này.
Tôi cảm thấy rất vui vì được trải nghiệm các hoạt động truyền thống Tết của Việt Nam.
Tôi cảm thấy Tết cổ truyền của các bạn mang một không khí gia đình, đầm ấm và có những nét đặc trưng rất riêng.
Điều đó khiến tôi muốn tìm hiểu thêm về Tết cổ truyền Việt Nam.
Tôi thực sự ấn tượng với văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Những đồ vật, các hoạt động và những món ăn đậm đà hương vị, tất cả đều rất đặc biệt.
Tôi chắc chắn sẽ giới thiệu đến bạn bè và gia đình mình về nền ẩm thực, văn hóa Tết truyền thống của Việt Nam.
Mỗi quốc gia dân tộc đều có những dịp lễ truyền thống, trong đó mang nhiều sắc thái văn hóa khác nhau.
Với Tết Nguyên đán của người Việt Nam không chỉ để lại trong lòng người nước ngoài những cảm xúc thú vị.
Vì sự đoàn kết, sum vầy mà còn là sự trải nghiệm khó quên về phong tục cổ truyền của người Việt.